hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát triển văn hóa đọc là một trong những nội dung quan trọng của sự nghiệp phát triển văn hóa giáo dục của đất nước. Thời gian qua, được sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nhiều đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân đã chú trọng đầu tư nguồn lực phát triển văn hóa đọc, trong đó phải kể đến đầu tư công nghệ số cho hoạt động thư viện.
Và tại nhiều đơn vị Công an Nhân dân thì điển hình là khối các trường học viện đã có sự đầu tư bài bản, áp dụng công nghệ số vào công tác thư viện, tạo môi trường đọc thuận lợi, phát triển văn hóa đọc cho cán bộ chiến sĩ cũng như học viên trong nhà trường.
Thư viện Học viện Cảnh sát Nhân dân với quy mô 5.000 m2 được đánh giá là thư viện lớn nhất trong các trường đại học.
Ở Việt Nam hiện nay, với khối lượng lưu trữ 45.000 đầu sách, trong đó có trên 9.000 đầu sách đã được mã hóa. Đây cũng là một trong số trường Học viện Công an Nhân dân được đầu tư hệ thống trả sách và mượn sách tự động 24/7.